Thưa quý vị, số ca mắc tay chân miệng vẫn không ngừng gia tăng với hàng trăm ca mắc mới mỗi tuần ở nhiều địa phương trên khắp cả nước.
Chính vì vậy, Bộ Y tế dự báo bệnh tay chân miệng sẽ còn tiếp tục gia tăng trong thời gian tới.
Các cơ sở y tế cần chủ động dự phòng đầy đủ thuốc điều trị, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng thiếu thuốc điều trị cho bệnh nhân.
Trong những tháng đầu năm 2024, số ca mắc tay chân miệng tăng cao ở nhiều nơi.
Thành phố Hà Nội tuần qua ghi nhận gần 200 ca mắc mới tay chân miệng.
Thành phố Hồ Chí Minh trung bình cũng gần 200 ca mắc mới mỗi tuần.
Khu vực Đà Nẵng thì tăng cao gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhiều ổ dịch xuất hiện tại các trường mầm non.
Tay chân miệng là bệnh truyền nhiễm có thể gặp ở bất kỳ đối tượng nào, nhưng nhiều nhất là trẻ em dưới 5 tuổi.
Thời tiết nắng nóng là yếu tố nguy cơ để dịch bệnh truyền nhiễm bùng phát, trong đó có tay chân miệng.
Bệnh này có tính lây lan cao, nguy cơ dễ bùng phát thành dịch lớn và có biến chứng nặng.
Bệnh tay chân miệng hầu hết là diễn biến cũng tương đối lành tính, nhưng có một số trường hợp sẽ có những cái biến chứng khá nặng.
Đặc biệt là những cái biến chứng.
Như là viêm cơ tim, phù phổi cấp, viêm não. Đấy là những biến chứng nặng mà có nguy cơ dẫn đến tử vong rất nhanh, thậm chí trong vòng 24 giờ.
Năm ngoái từng xảy ra tình trạng thiếu thuốc điều trị bệnh tay chân miệng thể nặng, khiến cho nhiều trẻ nguy kịch, chậm thời gian điều trị khi phải chuyển tuyến.
Bộ Y tế khuyến cáo các cơ sở y tế cần bảo đảm việc thu dung, dự trữ đầy.